Thưa quý vị và các bạn, vụ việc cô giáo quỳ gối theo sức ép từ phía phụ huynh.
Xảy ra tại một trường học ở tỉnh Long An đang dấy lên nhiều tranh luận.
Trong chương trình Tâm điểm hôm nay, chúng tôi muốn nói đến tác động của sự phát triển xã hội.
Đối với văn hóa giáo dục, sự đáp trả bạo lực đối với bạo lực trong môi trường sư phạm.
Thể hiện thực trạng gì của giáo dục hiện nay?
Và cùng phân tích vấn đề này trong chương trình hôm nay.
Chúng tôi có mời đến trường quay tiến sĩ Vũ Thu Hương, chuyên gia về giáo dục.
Lời đầu tiên, xin trân trọng cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, nhưng trước hết chúng ta sẽ đến với một clip ngay sau đây đã.
Vụ việc cô giáo quỳ 40 phút tại chính ngôi trường.
Mình đang giảng dạy ở tỉnh Long An thời gian gần đây gây xôn xao dư luận.
Đây không phải là lần đầu tiên học sinh có hành vi vi phạm bị cô giáo bắt quỳ gối.
Nhưng là lần đầu tiên cô giáo chịu quỳ trước yêu cầu của cha mẹ học sinh.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, vụ việc này thể hiện điều đáng buồn trong văn hóa giáo dục thời hiện đại.
Giáo viên mắc lỗi sư phạm khá nặng nề khi dùng hình thức buộc quỳ gối khi phạt trò.
Cô giáo đã thể hiện sự kém cỏi cả về năng lực sư phạm và nhân cách người thầy.
Tuy nhiên, cô giáo còn có lỗi nặng hơn, làm đau lòng đồng nghiệp và mọi lương tri nhiều hơn.
Khi chấp nhận quỳ gối trước sự uy hiếp của phụ huynh.
Vấn đề của cô giáo không chỉ là mắc lỗi trong giáo dục học sinh mà còn ở văn hóa nhận lỗi.
Nếu cô giáo nghiêm khắc tự chịu trách nhiệm về hành vi thiếu sư phạm của mình bằng cách ứng xử văn hóa.
Nếu nhà trường đứng ra giải quyết vụ việc đúng quy trình.
Thì có lẽ sự quỳ gối đó của cô không khiến cho danh dự con người.
Danh dự nhà giáo, lòng tự trọng bị sụp đổ.
Trong lòng đồng nghiệp, học sinh và cả phụ huynh.
Và những học trò lớp cô dạy, khi từ mai các con luôn phải nhìn cô giáo mình với những hình dung.
Về một tư thế các con chưa nhìn thấy bao giờ.
Câu hỏi đầu tiên, thưa tiến sĩ, có ý kiến thì cho rằng thì hình ảnh cô giáo quỳ gối trong cái môi trường giáo dục.
Dường như đã đạp đổ cái sự uy nghiêm của ngành giáo dục.
Vì địa điểm mà cô giáo quỳ.
Gối là trường học, là môi trường sư phạm, là nơi dạy dỗ cho các thế hệ trẻ.
Và cô thì lại là đại diện cho thế hệ giáo viên trên toàn quốc.
Vậy tiến sĩ nghĩ sao về vấn đề này?
Tôi nghĩ rằng là đây là một cái hồi chuông cảnh báo xã hội của chúng ta đã chuyển sang một dạng xã hội.
Xử với nhau bằng luật rừng.
Chúng ta không còn có những cái tôn ti trật tự giống như ngày xưa mà các cụ để lại.
Ví dụ như là ngày xưa chúng ta rất là tôn trọng những.
Người mang danh là thầy, thầy giáo hay là thầy thuốc.
Nhưng bây giờ tất cả mọi người đã cư xử với thầy giáo và thầy thuốc bằng luật rừng.
Rất nhiều bác sĩ thì bị hành hung ngay ở trong phòng khám.
Hay là cô giáo thì bị hành hung tại trường học.
Và bây giờ là cô giáo bị sỉ nhục ngay tại trên cái nơi gọi là bục giảng của mình.
Và dường như là chúng ta phải quan tâm hơn đến cái xã hội đang náo loạn như thế này.
Bởi vì đây có thể là mầm mống của rất là nhiều những cái hiện tượng nguy hiểm khác.
Như là các hiện tượng bạo lực ở phía bên ngoài.
Hoặc là thậm chí là còn cả những cái hiện tượng vi phạm pháp luật.
Một cách rất là thản nhiên đối với thanh thiếu niên hoặc là đối với những người đã trưởng thành.
Vâng, bà nghĩ gì sẽ còn lại trong lòng học sinh, giáo viên hay là phụ huynh học sinh?
Và các phụ huynh sau khi là chứng kiến cái hành động này, chứng kiến cái cảnh này.
Tôi nghĩ rằng là đối với giáo viên thì họ sẽ có một cảm giác rất là bất lực và đau đớn.

họ sẽ mất dần cái nhận lợi của bản thân của họ

Và tất cả những cái hành động bằng luật rừng này chắc chắn đang tiêu diệt dần cái tâm của người giáo.
Người giáo viên không còn muốn làm việc nữa.
Họ không còn muốn xây dựng những cái bài giảng hay.
Hay là họ không muốn dành những cái tốt đẹp nhất cho trẻ nữa.
Bởi vì biết đâu đấy chính là những điều phụ huynh không mong muốn.
Và họ chỉ muốn sống làm sao cho an toàn, không bị hành hung, không bị kỷ luật.
Không bị những hình thức như là sỉ nhục như thế này.
Thì cái điều này rõ.
Ràng là càng ngày chúng ta càng đem lại cho trẻ em những cái môi trường tệ hại hơn.
Thực ra phụ huynh nghĩ rằng là tôi đang bảo vệ con.
Nhưng ngược hẳn lại, ông ta không bảo vệ trẻ.
Mà ông ta còn đang làm cho những đứa con của mình và những đứa trẻ khác một môi trường giáo dục tệ hại.
Và dần dần thì những đứa trẻ không biết tin vào ai cả.
Đấy là điều rất là đau đớn.
Từ hình ảnh của vụ việc, người ta cũng cảm nhận đến cái sự mà yếu thế của giáo viên.
Sự vô trách nhiệm.
tôi muốn nhấn mạnh là sự vô trách nhiệm
Sự vô trách nhiệm từ phía nhà trường.
Và sự phản ứng không văn hóa từ phía phụ huynh thì chúng ta đã biết rồi.
Và rõ ràng nếu các bên có các cái hành xử văn hóa.
Thì có lẽ là cái vụ việc này cũng sẽ không xảy ra.
Vậy bà đánh giá như thế nào về phía nhà trường?
Họ đã có cái sự hành xử, có cái hành động mà vô trách nhiệm như vậy.
Tôi nghĩ cái này nó là một hệ quả của một thời gian rất là dài.
Không có một ai bảo vệ cho giáo viên cả.
Không chỉ cấp nhà trường.
Mà kể cả cấp phòng, cấp sở, thậm chí cấp bộ giáo dục.
Đã có rất là nhiều những vụ việc mà chúng tôi cảm thấy rất bức xúc và uất ức.
Khi mà ví dụ như là có hai đứa trẻ đánh nhau ở trong trường.
Thì phụ huynh kiện là yêu cầu hiệu trưởng phải nghỉ việc.
Và phòng giáo dục cũng cho hiệu trưởng đó nghỉ việc.
Và những cái câu chuyện cứ như thế xảy ra rất là nhiều.
Và đây chúng ta đã bỏ cái cơ hội để lên tiếng bảo vệ người giáo viên.
Và chúng ta đã bỏ mặc họ phải đối diện với rất là nhiều.

Dù là đôi khi họ không đáng bị như vậy.
Và điển hình gần đây nhất thì tôi biết có vụ việc là một em học sinh lớp 8.
Nhảy lên bóp cổ cô giáo mình ngay ở trong lớp.
Và chúng ta, tại sao chúng ta phải chứng kiến chuyện này?
Riêng với ông hiệu trưởng.
Thì tôi nghĩ rằng là cách hành xử của ông không thể chấp nhận được.
Thứ nhất, người giáo viên là những người cán bộ.
Mà ông đang phụ trách và cần phải được bảo vệ.
Nhưng ông ta đã không bảo vệ người giáo viên.
Và tôi nghĩ có rất là nhiều cách để xử lý vấn đề này.
Đầu tiên là.
Phụ huynh có thể rất là bức xúc đối với giáo viên nhưng không bức xúc với hiệu trưởng.
Thì hiệu trưởng hoàn toàn có thể mời họ vào nói chuyện một cách bình tĩnh.
Rất là đơn giản, vậy tại sao hiệu trưởng lại có thể bỏ mặc giáo viên của mình?
Để đi đâu đó với một công việc nào đó.
Tôi nghĩ không có việc gì cấp bách hơn cái việc này.
Khi mà người giáo viên bị đe dọa.
Rõ ràng là cô giáo bắt học sinh quỳ hay là phụ huynh bắt cô giáo quỳ.
Thì đều không đúng với cái quy định của giáo dục.
Vậy liệu có phải chính.
Phương pháp giáo dục sai của cô giáo dẫn đến cái hành xử sai của phụ huynh hay không?
Thực ra ấy, cái phương pháp mà bắt học sinh quỳ để nhận ra lỗi của mình.
Thì không phải một mình cô giáo này làm.
Mà có rất là nhiều giáo viên đã thực hiện.
Và đặc biệt là các cụ ông đồ ngày xưa đã thực hiện rất là nhiều.
Tuy nhiên lúc đó thì xã hội rất là trân trọng nhà giáo.
Cho nên không có chuyện phản ứng dữ dội như thế này.
Có nghĩa là cái hành động mà cô giáo bắt quỳ.
Thì đương nhiên là hành động không đúng.
Nhưng mà trước nay thì chúng ta chấp nhận.
Và nhưng bây giờ thì các phụ huynh không chấp nhận nữa.
Thì như vậy có nghĩa là cái hành động của cô giáo.
Đã không đúng vào cái thời điểm này.
Cũng như là cô giáo đã xúc phạm đến cái thân thể.
Và cái danh dự của người học sinh.
Nên là điều đó sẽ dễ gây ra bức xúc cho phụ huynh.
Chứ còn thực sự là đây không phải một mình cô giáo này.
Thực hiện cái hành động là bắt học sinh quỳ.
Mà có rất là nhiều người giáo viên đã làm.
Nói một cách chính xác, đây là một phương pháp.
Thực sự là thiếu tôn trọng học sinh.
Và thiếu tôn trọng con người.
Thế thì cái điều này chúng ta cần phải lên án.
Và cần phải chấm dứt.
Và tôi nghĩ rằng là chỉ cần một cái hành động như thế này.
Thì chắc là về sau cũng không ai dám sử dụng.
Phương pháp này đối với học sinh.
Em sẽ không bao giờ muốn thấy cảnh cô giáo quỳ.
Vì cô giáo là người đã dạy chúng em nên người ạ.
Học sinh mà làm những cái hành động mà.
Xấu hay là hư quá thì có thể gọi điện cho phụ huynh.
Thay vì bắt học sinh quỳ như thế.
Em nghĩ là thế là không đúng.
Tại nếu là cô giáo thì có quyền dạy học sinh của mình.
Khi học sinh làm sai.
Theo em thì nếu như cô giáo mà bắt học sinh quỳ.
Thì cũng không phải điều sai trái.
Tại vì nếu như học sinh hư thì cô giáo.
Có thể bắt học sinh quỳ.
Mà phụ huynh mà bắt họ cô giáo quỳ như thế thì.
Em thấy rất là mất mặt.
Vâng, có ý kiến thì cho rằng là những sự bạo hành.
Trong học đường là tuyệt đối không nên xuất hiện.
Dù ở mức độ nào hay là xuất phát từ ai đi chăng nữa.
Và một khi thì cái mầm của bạo lực xuất hiện.
Thì dù từ ai thì nó cũng có thể nảy nở thành những bi kịch.
Vậy tiến sĩ đánh giá sao về điều này?
Tôi nghĩ là đôi khi chúng ta hơi nhầm lẫn một chút.
Có một số người, một số nhóm người.
Họ sẽ có một chút quyền khác với những người khác.
Vậy thì giáo viên họ cũng cần phải có một cái quyền.
Cái quyền đó sẽ giúp cho học sinh vào nề nếp.
Dĩ nhiên là giáo viên sẽ sử dụng cái quyền đó như thế nào.
Để tôn trọng trẻ em.
Nhưng họ có quyền.
Và do vậy cái hành động là cô giáo mà yêu cầu trẻ em quỳ.
Là hành động sai, chúng ta khẳng định là sai.
Nhưng dễ được tha thứ hơn là việc.
Một người lớn yêu cầu một cô giáo quỷ.
Vị thế của câu chuyện này, hai câu chuyện này hoàn toàn khác nhau.
Và dẫn đến là có thể, rất có thể.
Là người phụ huynh đó sẽ bị xử lý hình sự.
Nhưng cô giáo thì không.
Và chúng ta có thể hiểu rằng là.
Ngay trong cái luật pháp của chúng ta.
Cũng đã có những cái cách cư xử rất là khác.
Với từng những cái vị thế khác nhau.
Vâng, nhưng mà chúng ta sẽ đặt ngược lại.
Nếu như mà phụ huynh bắt giáo viên quỳ mà giáo viên đó không quỳ.
Thì theo bà.
Nó sẽ như thế nào?
Tôi nghĩ thì chính cả người phụ huynh đấy.
Cũng sẽ tôn trọng cô giáo hơn.
Cái điều này là tôi cũng không hài lòng.
Kể cả cái thái độ khi cô giáo mà bị một cái thế lực.
Yêu cầu mình phải làm những cái công việc rất là tệ như vậy.
Mà cô giáo chấp nhận chịu thua.
Cũng là một cái hành động có thể nói là.
Khiến cho chúng tôi thất vọng.
Cô giáo là đại diện của những gì mà trẻ em tin tưởng.
Vậy thì cô giáo hãy giữ.
Cái danh dự của chính mình.
Bởi vì hành động đó.
Sẽ khiến cô không phải một mình cô mất.
Mà khiến cho rất nhiều người mất hình ảnh trong mắt học sinh.
Đặc biệt là các giáo viên.
Và hơn nữa là tôi nghĩ rằng.
Cô hoàn toàn có thể gọi cảnh sát.
Khi chúng ta bị đe dọa.
Dưới bất kể một hình thức gì.
Thì cảnh sát sẽ là những người bênh vực chúng ta.
Đâu nhất thiết chúng ta phải chịu quỳ trước một cái thế lực nào đó.
Thưa tiến sĩ thì văn hóa giáo dục rõ ràng là đang chịu sự tác động.
Của sự phát triển xã hội.
Khi mà xã hội phát triển thì hình thức.
Thương cho roi cho vọt đã dần thay thế bằng hình thức là tôn trọng trẻ em hơn.
Và đã đến lúc thì.
Các hành vi bạo lực học đường cũng cần phải xử lý nghiêm.
Đối với các bên liên quan từ học sinh, gia đình và nhà trường.
Vậy theo bà sẽ như thế nào?
Tôi nghĩ rằng là vấn đề ở đây.
Không phải là các giáo viên muốn hành hạ gì học sinh.
Mà đôi khi họ bị sức ép bởi công việc.
Bởi cái hiệu suất làm việc.
Dẫn đến là họ sử dụng những cái hình thức không đúng.
Do vậy cái cách chúng ta phải làm.
Ở đây là tập huấn cho giáo viên.
Và cần phải cởi bỏ cho họ những cái trách nhiệm.
Đôi khi người giáo viên không cần thiết phải làm.
Việc đầu tiên chúng ta phải làm.
Là cởi bỏ những áp lực cho giáo viên.
Và đặc biệt là hãy tư vấn cho họ.
Tập huấn cho họ những cái cách thức làm sao.
Để giáo dục trẻ tốt nhất.
Nhìn từ sự vụ này.
Trước đó thì cũng không phải là không có.
Nhưng mà sự vụ thì nó cũng không đến mức độ.
Mà trầm trọng như sự vụ lần này.
Thì theo bà thì cái nền giáo dục.
Sẽ phải có những cái thay đổi ra sao?
Tôi nghĩ việc đầu tiên.
Là Bộ Giáo dục nên có những quy định.
Yêu cầu gần như là cấm.
Người ngoài được bước chân vào nhà trường.
Khi mà các học sinh đang học. Việc đấy là việc đầu tiên.
Việc thứ hai là Bộ Giáo dục.
Cũng cần phải xem xét lại tất cả.
Những cái quyết định của mình để xem.
Người giáo viên đã được tôn trọng hay chưa.
Và thứ ba nữa là.
Nếu mà các giáo viên sử dụng những hình phạt.
Gì đối với học sinh thì cần phải.
Có trao đổi trước với phụ huynh.
Chúng ta cần phải làm tất cả những việc này.
Trong cái buổi họp đầu tiên của năm học.
Và cái này cũng cần phải đưa vào luật.
Luật giáo dục thì lúc đấy tất cả.
Phụ huynh và học sinh sẽ cảm thấy.
Rất thoải mái đối với những quyết định của cô giáo.
Thì đỡ ấm ức hơn cho.
Giáo viên rất là nhiều.
Vâng, và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn.
Những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Thưa quý vị và các bạn, môi trường giáo dục.
Là môi trường dạy cho trẻ những bài học bổ ích.
và đạo lý làm người.
Ngoài việc truyền thụ kiến thức đa dạng của nhân loại.
Những điều mà trẻ học được.
Không phải bằng hình phạt, bạo lực.
Mà là cách đối nhân xử thế.
Một cách có văn hóa. Sau tất cả.
Nhà trường phải là nơi chuẩn mực.
Nhất về văn hóa và đạo đức.
Đừng để những hình ảnh chưa đẹp.
Của giáo viên, của phụ huynh hay học sinh.
Khiến môi trường này.
Chịu ảnh hưởng. Đến đây.
Thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.